Ngoài hoạt động trải nghiệm cấp tiểu học thì trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Còn có hoạt động hướng nghiệp cấp trung học cơ sở, cấp trung học phổ thông.
Là nội dung bắt buộc được thực hiện từ lớp 1 đến lớp 12.
Thời lượng dành cho hoạt động trải nghiệm và hướng nghiệp là 3 tiết mỗi tuần.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức các lớp tập huấn, hội thảo về phương pháp giáo dục kỹ năng sống.
Cho cán bộ quản lý và giáo viên các đơn vị trường học để tổ chức hoạt động trải nghiệm hiệu quả.
Thưa quý vị, đêm qua, theo chân tổ kiểm tra liên ngành thú y và cảnh sát môi trường tỉnh Hậu Giang.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã phát hiện heo bị bệnh lạ tại lò giết mổ gia súc.
Tập trung tại thị xã Ngã Bảy thuộc tỉnh Hậu Giang.
Tại thời điểm kiểm tra, hoạt động giết mổ tại đây diễn ra ngay dưới nền nhà.
Nhưng vẫn được đóng dấu kiểm soát dịch bệnh của nhân viên thú y.
Ở khu vực nhốt heo, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã phát hiện một con heo bệnh.
Mà khi mới nhìn vào, tất cả những người có mặt tại hiện trường đều không tránh khỏi cảm giác ghê rợn.
Con heo ước khoảng 1 tạ, lúc khỏe nằm thoi thóp dưới nền xi măng chỉ còn da bọc xương.
Trên mình là những vết lở loét có dấu hiệu đã được bôi thuốc trước đó, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Giải thích với tổ kiểm tra, một nhân viên tại lò giết mổ cho biết con heo này mới được đưa tới.
Vì bị mắc bệnh nên không giết mổ mà đưa ra phía sau.
Tuy nhiên, với ký hiệu được đánh dấu trên lưng cho thấy sự thật là con heo này được chuyển ra.
Từ trong khu chuồng heo của lò giết mổ đang nằm chờ chết chứ không phải mới được đưa tới.
Bên cạnh đó, một số con heo trong chuồng cũng xuất hiện các hạt hạt màu trắng nổi khắp mình.
Khi được hỏi, nhân viên thú y cũng như mọi người có mặt tại lò giết mổ đều không biết heo bị bệnh gì.
Được biết, lò giết mổ gia súc tập trung thị xã Ngã Bảy mỗi đêm giết mổ hàng trăm con heo.
Là nơi cung cấp thịt heo cho các huyện của tỉnh Hậu Giang và các vùng lân cận với tỉnh Sóc Trăng.
Thưa quý vị, Nhật Bản là nước đứng thứ 5 trong tổng số 100 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh với tổng mức đầu tư 4 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, vẫn còn một số vấn đề vướng mắc cần sự phối hợp đồng bộ.
Giữa các ban ngành của Việt Nam và doanh nghiệp Nhật Bản.
Trong đó, vấn đề được các doanh nghiệp Nhật Bản quan tâm nhất đó là việc thực hiện.
Và tần suất lấy mẫu hàng hóa nhập khẩu còn nhiều bất cập.
Các doanh nghiệp cho rằng nhiều trường hợp không đảm bảo tính minh bạch của thời điểm nhập khẩu.
Có những trường hợp lấy mẫu với lượng nhiều hơn mức cần thiết.
Hay lấy mẫu từ bộ phận có giá trị lớn một cách không cần thiết.
Tạo ra gánh nặng lớn cho doanh nghiệp nhập khẩu.
Thực tế là những cái vấn đề cụ thể như là lấy mẫu thì nó không phải là một cái vấn đề lớn.
Đến nỗi mà nó có thể đe dọa đến sự tồn tại của doanh nghiệp.
Là đến nỗi doanh nghiệp phải phá sản vì cái vấn đề là mẫu này.
Tuy nhiên là chúng ta hiểu đây là một cái áp lực không nhỏ đối với những người thực tế làm việc.
Tại vì các anh chị làm cái việc là.
Đăng ký thủ tục xuất nhập khẩu này, hàng ngày họ phải đối mặt với những cái việc như vậy.
Và cái này là một cái áp lực rất là lớn đối với họ và nó kéo dài.
Cho nên là nó không phải là một cái ảnh hưởng lớn đến cái mức độ mà làm cho doanh nghiệp phải phá sản.
Tuy nhiên nó lại là rất lâu dài và nó có ảnh hưởng đến cái người trực tiếp làm cái công việc này.
Về phía các ban ngành có liên quan của Việt Nam về vấn đề này cho rằng.
Việc lấy mẫu hàng hóa hiện nay đã có những thay đổi cụ thể, đã giảm 80% so với trước đây.
Để giúp các doanh nghiệp Nhật Bản phát triển.
Tại Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng, Việt Nam sẵn sàng lắng nghe những chia sẻ khó khăn.
Từ phía các doanh nghiệp để tìm ra hướng giải quyết tốt nhất để cả hai cùng đạt kết quả như mong muốn.
Đồng thời, để tạo sự phát triển hài hòa giữa doanh nghiệp và Việt Nam.
Nhật Bản cũng cần tuân thủ pháp luật, những quy định của Việt Nam về chất lượng hàng hóa.
Thì từ đó tần suất lấy mẫu hàng hóa nhập khẩu sẽ được cải thiện.
Tiền thân là một nhóm gia sư.
Nhưng các thành viên là các bác sĩ, y tá đến từ nhiều bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các bạn trẻ ở câu lạc bộ HEC và HUN đã có nhiều hoạt động hữu ích.
Hỗ trợ thiết thực cho nhiều trẻ em yếu thế về sức khỏe.
Do đặc thù công tác, các y bác sĩ và tình nguyện viên thuộc câu lạc bộ.
Cũng gặp khó khăn trong việc sắp xếp thời gian.
Nhưng những bạn trẻ vẫn cố gắng sắp xếp định kỳ.
Xen kẽ giữa hoạt động giáo dục và y tế.
Tuyên truyền và hướng dẫn kỹ năng cho các trẻ khiếm khuyết.
Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận. Thì nhóm bao gồm rất nhiều các bạn.

Là khi mà các bạn đã hoàn thành việc học của mình, các bạn sắp xếp được công việc ổn thỏa thì các bạn thành lập với nhau thành một cái nhóm như vậy và đi hỗ trợ những cái đối tượng yếu thế trong xã hội. Tụi này sẽ sắp xếp là đến định kỳ, nhưng một năm sẽ đến 2 lần, một lần sẽ là chăm sóc về sức khỏe, là khám khám cấp thuốc, phát thuốc cho mấy em luôn.
Trực tiếp khám tại đó luôn.
Rồi một khoảng 6 tháng sau là hoặc là 2-3 tháng sau.
Tụi mình sẽ lên kế hoạch là về giáo dục.
Ví dụ giáo dục như chăm sóc răng miệng nè.
Chăm sóc giới, hôm nay là chủ đề hôm nay về xâm hại tình dục nè.
Đối tượng được các y bác sĩ và tình nguyện viên câu lạc bộ HEC và HUN.
Hỗ trợ trong tuần này là các trẻ khiếm thính ở trường Anh Minh.
Quận Bình Thạnh, Tp Hcm.
Ngoài công tác chăm sóc sức khỏe.
Thì hoạt động giáo dục cũng được chú trọng.
Trong đó có giáo dục phòng chống xâm hại tình dục cho nhóm người yếu thế.
Bất kỳ đứa trẻ nào cũng xứng đáng được bảo vệ.
Và các bạn khiếm thính thì các bạn nghe không có tốt bằng người ta.
Cho nên là đôi khi đó lại là một cái thiệt thòi dành cho các bạn.
Và việc mà chúng ta trang bị kỹ năng này cho các em nó cần thiết hơn.
Rất nhiều so với các bạn khác.
Vì các bạn khác nó hoàn toàn nó đủ khả năng để nó có thể nghe.
Và phản hồi lại.
Còn trẻ ở đây thì sẽ rất là khó khăn.
4 năm dạy miễn phí tiếng Anh.
Tin học và kỹ năng sống cho trẻ khiếm thính.
Bạn trẻ Phạm Hữu Thịnh vẫn luôn dành tâm huyết cho dự án Hear Us Out.
Chia sẻ và giúp đỡ những người yếu thế.
Sau 4 năm, tức là không chỉ là dừng lại ở việc giáo dục cho các bé.
Mà cái việc mà mình tìm cái cơ hội nghề nghiệp nữa.
Cho nên là trong năm 2019 thì em cũng đang định hướng.
Và hướng tới cho các bé là kết nối với các đơn vị.
Các doanh nghiệp.
Mà mong muốn tuyển dụng là người khuyết tật.
Để các bé có cái công việc đầu ra ổn định.
Tối thiểu một năm hai lần.
Một lần chăm sóc sức khỏe, một lần là hỗ trợ giáo dục.
Nhưng có sự định kỳ, thu thập dữ liệu.
Và tiếp tục điều chỉnh phương pháp hỗ trợ về mặt lâu dài.
Mô hình hỗ trợ của những bạn trẻ này đã phần nào mang đến.
Niềm vui đồng cảm sẻ chia cho trẻ khiếm khuyết.
Giúp các em tự tin cũng như được trang bị những kỹ năng cần thiết.
Hòa nhập cộng đồng.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Tiếp tục với bản tin an ninh 24 giờ.
Thưa quý vị, cán bộ mặt trận phải nói đi đôi với làm.
Đây là nhấn mạnh của Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Trong buổi kiểm tra công tác triển khai Đại hội Mặt trận các cấp.
Nhiệm kỳ 2019 2024.
Tại tỉnh Phú Yên vào ngày hôm nay.
Cho rằng công tác chuẩn bị nhân sự đại hội có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đề nghị cấp ủy chính quyền tỉnh Phú Yên.
Cần bám sát chỉ thị số 17 của Ban Bí thư về lãnh đạo Đại hội Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Quan tâm, phân công, bố trí cán bộ làm công tác mặt trận.
Phải là những người có trí tuệ, nhiệt huyết, quyết đoán, quyết liệt.
Quyết tâm, quyết làm trong triển khai nhiệm vụ.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn mong muốn Đại hội Mặt trận các cấp.
Sẽ thực sự trở thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Trong các tầng lớp nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Đến nay, Phú Yên đã hoàn thành tổ chức Đại hội mặt trận cấp xã.
Công tác chuẩn bị cho đại hội cấp huyện và cấp tỉnh.
Đang được tiến hành theo đúng kế hoạch.
Nhân dịp này, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đã tới thăm và tặng quà.
Cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tại trường tiểu học Lạc Long Quân, thành phố Tuy Hòa.
Thăm và trao 5 nhà đại đoàn kết cho các hộ gia đình.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Ở xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Sáng nay tại thành phố Huế, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Phối hợp với cơ quan phòng chống ma túy và tội phạm Liên Hợp Quốc.
Tại Việt Nam và Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Công an.
Về ban hành hướng dẫn công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo.
Kiến nghị khởi tố về tội xâm hại tình dục người dưới 16 tuổi.
Hội nghị tập trung giới thiệu và thảo luận các biện pháp.
Nhằm tăng cường công tác phòng ngừa.
Tiếp nhận tin báo, thông báo, tố giác, xác minh.
Và đề xuất khởi tố vụ án xâm hại tình dục trẻ em.
Nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các đơn vị trong lực lượng công an.
Giữa lực lượng công an với các bộ sở ngành đoàn thể tổ chức xã hội.
Nhằm chung tay bảo vệ trẻ em.
Và nâng cao hiệu quả phòng chống tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Ngay sau hội nghị, Bộ Công an sẽ phối hợp với cơ quan phòng chống ma túy.
Và tội phạm của Liên Hợp Quốc tiến hành khóa tập huấn kéo dài trong 3 ngày.
Về phòng chống tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Cho lực lượng công an cơ sở của một số tỉnh duyên hải miền Trung.
Với khẩu hiệu hành động chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Chiều nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 8 Bộ Công an đã ký giao ước thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2019.
Cụm thi đua số 8 gồm Cục Viễn thông và Cơ yếu, Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại.
Cục Kế hoạch và Tài chính, Cục Trang bị và Kho vận, Cục Công nghệ Thông tin.
Viện Khoa học và Công nghệ.
Tại lễ ký kết, Cụm trưởng Cụm thi đua số 8 đã phát động phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2019 với các nội dung, trong đó nhấn mạnh.
Chú trọng làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống.
Cho cán bộ chiến sĩ, làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Chủ động xây dựng kế hoạch thực hiện các nhiệm vụ chính trị được giao.
Trên cơ sở bám sát khẩu hiệu hành động của Bộ, chủ động nêu gương, kỷ cương.
Trách nhiệm hiệu quả sát với thực tiễn.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc, cụ thể hóa các quan điểm, đường lối.
Chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an để tham mưu đề xuất tổ chức triển khai các phương án.
Nghiệp vụ, đảm bảo hậu cần tài chính trong đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật nhằm đảm bảo giữ vững chắc an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Thưa quý vị, nhằm giáo dục truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành qua các giai đoạn cách mạng.
Ngày hôm qua, cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đã có những hoạt động ý nghĩa tại tỉnh Long An.
Huyện Đức Huệ, tỉnh Long An là một huyện giáp với biên giới Campuchia.
Đời sống người dân khu vực còn nhiều khó khăn, kinh tế chủ yếu dựa vào nông nghiệp.
Thấu hiểu và chia sẻ điều đó, cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đã phối hợp với công an tỉnh Long An, Ủy ban nhân dân xã Mỹ Quý Đông, huyện Đức Huệ.
Trao tặng 200 phần quà tổng giá trị trên 100 triệu đồng cho các gia đình chính sách.
Mẹ Việt Nam anh hùng, hỗ trợ các em học sinh nghèo trên địa bàn cấp sách tới trường.
Đây là những món quà không lớn nhưng góp phần động viên tinh thần vượt lên mọi khó khăn của các em học sinh cũng như người dân trên địa bàn. Hoạt động này chúng tôi cũng nằm trong một chuỗi, một trong những chuỗi hoạt động của chúng tôi về hoạt động về nguồn, hoạt động.

Cơ sở mối quan hệ công tác cũng vận động được một số mạnh thường quân đóng góp.
Cộng thêm là cái việc đóng góp cái nghĩa tình của anh em cán bộ chiến sĩ và nhất là đoàn viên.
Trong lực lượng xung kích của công an cửa khẩu cảng không quốc tế Tân Nhất.
Để đóng góp, chúng tôi có một cái phần quà tuy nhỏ nhưng mang ý nghĩa thiết thực.
Đối với đồng bào, đối với học sinh nghèo và đồng bào nghèo ở vùng sâu, vùng xa.
Nhất là những cái vùng mà có công.
Đối với lại đất nước trong cuộc kháng chiến giành độc lập của dân tộc.
Ngoài việc trao tặng những phần quà tới cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu còn tham gia dọn vệ sinh tuyến đường trong xã.
Qua những việc làm thiết thực này nhằm giáo dục cho cán bộ chiến sĩ truyền thống.
Uống nước nhớ nguồn, lá lành đùm lá rách, hiểu và tự hào về truyền thống trung dũng.
Kiên cường toàn dân đánh giặc của mảnh đất Long An.